Thưa quý vị, dù Nghị định 100 và Nghị định 123 của Chính phủ đã tăng nặng xử phạt hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Tuy nhiên, tình trạng sử dụng rượu bia, điều khiển phương tiện giao thông vẫn tiếp diễn, gây nhiều hậu quả thương tâm.
Vâng thưa quý vị, vụ việc tài xế điều khiển chiếc xe ô tô Audi gây tai nạn vào đêm ngày 2 tháng 6 tại Bắc Giang là một ví dụ điển hình.
Không kiểm soát được tốc độ và còn vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Hậu quả đau lòng đã khiến cho ba người đi trên xe máy trong cùng một gia đình tử vong.
Và đông đảo cư dân mạng trong những ngày vừa qua đã bày tỏ sự xót thương cho gia đình của nạn nhân.
Nhưng cũng lại một lần nữa, dư luận đặt câu hỏi, đến bao giờ thì những ma men mới thực sự hiểu được ý nghĩa đằng sau khẩu hiệu đã uống rượu bia không lái xe.
Mới đây, hình ảnh camera an ninh ghi lại cảnh ô tô Audi màu trắng lao đi với tốc độ rất nhanh.
Tông trực diện vào xe máy đang qua ngã tư khiến ba nạn nhân trên xe máy văng xa.
Và tử vong tại chỗ tại thành phố Bắc Giang đã nhận được sự quan tâm của dư luận và đông đảo cộng đồng mạng.
Điều đáng nói, qua xác định của lực lượng chức năng thì mức vi phạm nồng độ cồn của tài xế cao gấp 1,5 lần mức tối đa.
Ngay sau vụ việc, rất nhiều cư dân mạng đã bày tỏ sự chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Bên cạnh đó, không ít người thể hiện sự phẫn nộ trước hành vi phóng nhanh của tài xế gây ra vụ tai nạn thương tâm.
Tai nạn không ai mong muốn, nhưng với tốc độ chạy như thế cho thấy tài xế rất cẩu thả.
Trong việc lái xe, cần có biện pháp trừng trị thích đáng, thật là tội nghiệp cho ba người thương vong.
Nhìn hiện trường thì đây là vụ va chạm kinh khủng đã xảy ra nên tử vong hết là hậu quả của không làm chủ tốc độ.
Và sử dụng chất kích thích cần có hình phạt nặng.
Nếu tỉnh táo, không sử dụng chất kích thích, có ai chạy với tốc độ đó không?
Nhiều lỗi đấy, lái xe khi trong máu có nồng độ cồn cao, đi qua giao lộ trong khu dân cư có đèn nháy vàng.
Nhưng không giảm tốc quan sát mà phóng rất nhanh, ba mạng người chết thảm quá.
Theo thống kê, số vụ tai nạn liên quan đến rượu bia ở Việt Nam chiếm tỷ lệ khoảng 36%, cao hơn thế giới từ 11 đến 25%.
Cũng theo quy định hiện nay, mức phạt cao nhất với người đi ô tô có nồng độ cồn trong máu vượt 80 mg trên 100 ml.
Hoặc vượt 0,4 mg trên một lít khí thở là 30 đến 40 triệu đồng, tước bằng lái 22 đến 24 tháng.
Tuy nhiên, tình trạng nhiều tai nạn giao thông.
Trọng xảy ra liên quan đến việc tài xế vi phạm nồng độ cồn thời gian gần đây.
Vì vậy, để tăng mức răn đe, tiến sĩ Lê Thu Huyền, Đại học Giao thông Vận tải đề nghị đa dạng hình thức xử phạt.
Đồng thời, đối với các vi phạm nghiêm trọng có thể phạt tù.
Mức xử phạt cũng được kiến nghị tăng nặng và đa dạng hóa hình thức như trừ điểm bằng lái.
Phạt lũy tiến nếu tái phạm, buộc thi lại bằng, tạm giữ xe.
Nếu lái xe có nồng độ cồn ở mức đặc biệt nghiêm trọng, kể cả khi chưa gây ra hậu quả cũng nên xem xét phạt tù.
Theo dõi diễn biến vụ việc, đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Việc xảy ra các vụ tai nạn giao thông và xác định nguyên nhân của vụ việc.
Cho rằng người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ phải làm chủ tốc độ.
Chú ý quan sát khi đi đến ngã ba, ngã tư giao cắt thì phải giảm tốc độ.
Và chú ý quan sát để tránh va chạm với các phương tiện khác.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ ý kiến, muốn hạn chế được tai nạn nghiêm trọng thì phải hạn chế được tai nạn ít nghiêm trọng.
Muốn hạn chế được tai nạn ít nghiêm trọng thì phải hạn chế được các hành vi phạm luật dù là nhỏ nhất.
Các hành vi phạm luật mà người ta cho là nhỏ như là vượt đèn đỏ, đi lấn đường, sai làn đường.
Hay xe ngược chiều, vượt ẩu và đặc biệt tham gia giao thông khi có nồng độ cồn.
Đây lại chính là nguyên nhân dẫn đến các tai nạn nghiêm trọng.
Nước ngoài như Đài Loan, Nhật Bản, Hàn Quốc hay châu Âu, họ áp dụng lâu rồi, kể cả lỗi đi xe máy trên cao tốc cũng phạt tù.
Nhiều vụ việc người uống rượu bia rồi lái xe gây tai nạn đã khiến bao gia đình tang thương, tan nát.
Luật đã có, vậy mà mấy ông nhậu vẫn không chừa. Rất mong cảnh sát giao thông thẳng tay xử phạt.
Áp dụng luật pháp để chế ngự việc làm xấu của con người.
Uống rượu bia vẫn lái xe, vi phạm luật giao thông.
Cần phải có chế tài đủ mạnh để mọi người không dám vi phạm, người vi phạm không dám tái.
Phạm, ủng hộ luôn.
Sử dụng chất kích thích khi lái xe thì cứ cho đi tù và lao động công ích.
Đừng để có hậu quả rồi khắc phục, luật là để răn đe, trừng trị, không phải là khắc phục.
Theo điểm A khoảng 3 điều 260, người nào tham gia giao thông đường bộ mà vi phạm quy định về an toàn giao thông đường bộ.
Làm chết 3 người trở lên thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Trường hợp người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ đi quá tốc độ, vượt đèn đỏ.
Thiếu chú ý quan sát khi qua những điểm giao nhau gây tai nạn giao thông.
Thì đây là hành vi vi phạm giao thông đường bộ.
Nếu hậu quả nghiêm trọng thì người điều khiển phương tiện trong tình huống này sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Liên quan đến vụ việc, vào đêm ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Bắc Giang cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Đức Thịnh, 35 tuổi, ở đường Đảo Sư Tích, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang.
Là tài xế điều khiển chiếc xe Audi để điều tra vụ tai nạn giao thông tại ngã tư Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ, làm 3 người chết.
Cư dân mạng mong rằng qua vụ việc trên, bên cạnh sự quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người cần rút ra bài học kinh nghiệm khi tham gia giao thông.
Và cần nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành luật giao thông để không xảy ra vụ việc thương tâm.
Quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.